Sau 14 năm, Việt Nam tiếp tục vinh dự trở thành nước chủ nhà của kỳ thi Olympic vật lý châu Á lần thứ 19.
Đây là minh chứng sinh động cho sự ghi nhận và tin tưởng của cộng đồng quốc tế đối với sự phát triển của giáo dục Việt Nam.
Đây là kỳ thi dành cho học sinh trung học phổ thông của tất cả các nước ở trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Được tổ chức thường niên từ năm 2000 với mục đích nhằm thúc đẩy học sinh trung học phổ thông học hỏi.
Và trau dồi kiến thức khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán.
Cũng như các chuyên ngành quan trọng cho sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp 4 ở châu Á nói chung.
Và tại mỗi quốc gia nói riêng.
Năm nay các thí sinh đến từ đoàn Việt Nam đã được trang bị đầy đủ kiến thức.
Cũng như bản lĩnh để chinh phục huy chương vàng, mang vinh quang về cho đất nước.
Trong khuôn khổ cuộc thi còn có các hoạt động giao lưu văn hóa, văn nghệ, thể thao và tham quan du lịch.
Với mong muốn đưa hình ảnh đất nước, văn hóa, con người Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.